Được sự giúp đỡ của Bộ Tài nguyên và Môi trường, chính quyền tỉnh Gyeonggi, Hàn Quốc.
Trung tâm Bảo trợ nạn nhân chất độc da cam dioxin Việt Nam đã được đầu tư mở rộng.
Nâng cấp về quy mô, chất lượng trang thiết bị để phục vụ và chăm sóc tốt hơn.
Những nạn nhân bị nhiễm chất độc màu da cam.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Nằm cách trung tâm thành phố Hà Nội 40 km, nằm trên địa bàn xã Yên Bình.
Huyện Thạch Thất, thành phố Hà Nội, Trung tâm Bảo trợ nạn nhân chất độc da cam dioxin Việt Nam.
Có nhiệm vụ nuôi dưỡng, điều dưỡng, phục hồi chức năng, đào tạo và dạy nghề cho nạn nhân chất độc da cam.
Từ khi được thành lập và đưa vào hoạt động đến nay đã làm tốt chức năng nhiệm vụ của mình.
Trung tâm này thì bắt đầu khởi động cái chương trình là xông hơi thải độc và phục hồi chức năng cho nạn nhân chất độc da cam dioxin Việt Nam.
Thứ hai là nuôi dưỡng các cháu những nạn nhân.
Trong 5 năm qua thì cũng thu được kết quả rất là tốt.
Và đặc biệt là cái xông hơi thải độc cho cái thế hệ thứ nhất thì cũng được khoảng vài trăm người.
Mỗi một năm như thế thì cũng được khoảng 200-300 người.
Với mong muốn nâng cao chất lượng chăm sóc cho các nạn nhân tại trung tâm.
Nhận được sự hỗ trợ của chính quyền Gyeonggi Hàn Quốc.
Trung tâm Bảo trợ nạn nhân chất độc da cam dioxin Việt Nam đã đầu tư nâng cấp sửa chữa.
Lắp đặt thêm các trang thiết bị cho 6 phòng xông hơi giải độc.
Bệnh xá và phục hồi chức năng.
Ngoài ra đầu tư thêm vào chỉnh trang khuôn viên.
Tạo môi trường trong lành, xanh sạch đẹp, thoáng mát cho các đối tượng đến ở điều dưỡng tại đây.
Hai chương trình.
Cái chương trình thứ nhất là nâng cao cái năng lực phục vụ cho cán bộ nhân viên của trung tâm.
Thứ hai là nâng cấp một số trang thiết bị tại trung tâm.
Để nâng cao đáp ứng được cái khả năng phục vụ ngày một tốt hơn.
Cái thứ nhất là trước kia chúng tôi có 4 cái phòng xông.
Thì hiện nay đã đầu tư thêm 2 phòng xông nữa là 6 phòng xông.
Khi nạn nhân đến đây, người ta có những cái điều kiện về cải thiện về sức khỏe, về môi trường.
Để nâng cao cái sức khỏe cho những cái nạn nhân.
Sau khi mà được tập huấn ấy, thì cái số lượng xông hơi giải độc thì mỗi một đợt như thế có thể tăng lên khoảng 50-60 người.
Một năm chúng tôi làm 12 đợt thì nó cũng sẽ tăng.
Các cháu thì đến nuôi dưỡng và học nghề.
Thì cũng có thể là tạo cái điều kiện ăn ở.
Cho các đồng chí tốt hơn và các cháu tốt hơn.
Tôi hy vọng là cái trung tâm này mà đưa vào hoạt động.
Thì phục vụ cho nạn nhân cả thế hệ thứ một và thế hệ thứ hai.
Thì nó cũng tốt hơn. 4,8.
Triệu người Việt Nam bị phơi nhiễm chất độc da cam dioxin.
Triệu người dân Việt Nam là nạn nhân trực tiếp.
Di chứng của chất độc da cam dioxin vẫn còn dai dẳng.
Hủy hoại nhiều thế hệ người Việt Nam.
Việc nâng cấp, sửa chữa và lắp đặt thiết bị xông hơi.
Tẩy độc cho nạn nhân chất độc da cam cần được quan tâm hơn nữa.
Cần sự chung.
Tay của cả cộng đồng trong và ngoài nước.
Sẽ mang lại cuộc sống tốt đẹp hơn cho những nạn nhân của chất độc hóa học này.